Tại Hà Nội, Ban Tổ chức Trung ương tổ chức hội nghị toàn quốc tổng kết công tác tổ chức xây dựng Đảng năm 2018, triển khai nhiệm vụ năm 2019.
Hội nghị được tổ chức trực tuyến tại 64 điểm cầu trên cả nước.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Chuẩn bị một bước quan trọng về nhân sự Đại hội Đảng bộ các cấp và Đại hội 13 của Đảng đủ phẩm chất, năng lực, uy tín, ngang tầm nhiệm vụ.
Thường trực Ban Bí thư đề nghị toàn ngành tiếp tục đẩy mạnh quán triệt, tuyên truyền, thực hiện nêu gương của cán bộ đảng viên.